Cập nhật mới nhất về cơn bão số 8, hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 540 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 14,5 đến 19 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 113 đến 100.
19 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Đến 16 giờ ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 180 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.